Tết âm lịch luôn là dịp có lượng hành khách đi lại cao nhất của sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhiều năm qua, sân bay lớn nhất phía Nam này luôn bị quá tải vào dịp Tết.
Cả trong lẫn ngoài sân bay, đặc biệt là những ngày trước Tết.
Và năm nay thì dự báo tình trạng quá tải sẽ được kéo giảm.
Khi nhiều giải pháp hạ tầng lẫn trong việc tổ chức hoạt động dịch vụ mặt đất.
Và giao thông ngoài sân bay đã được các đơn vị chức năng triển khai.
Sân bay Tân Sơn Nhất những ngày này, ga trong nước, ga quốc tế đều đông.
Ga đi chen chúc người thì ga đến càng quá tải.
Lượng người dân rời thành phố về quê đón Tết, đi du lịch hoặc đi lại làm việc cuối năm tăng từng ngày.
Cùng với đó, lượng khách nước ngoài đến Việt Nam dịp năm mới.
Và đặc biệt là lượng kiều bào từ khắp nơi trên thế giới về quê ăn Tết tăng rất mạnh.
Riêng tại ga đến quốc tế, tình cảnh nhiều người đi đón một Việt kiều.
Thậm chí đại gia đình chục người, 15 người đi đón người thân về nước vẫn không thuyên giảm.
Chúng tôi cũng khuyến cáo là không nên đón tiễn nhiều quá.
Để gây ra bức xúc.
Như là quá tải của sân bay.
Trong khi đó, các khu vực khác tương đối dễ thở hơn.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhanh chóng cho hành khách trong việc làm thủ tục soi chiếu hàng hóa.
Kiểm tra an ninh, di chuyển, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã huy động tối đa lực lượng.
Tăng thêm băng truyền, máy soi hải quan tại ga quốc tế.
Bố trí riêng nhiều quầy hỗ trợ kiều bào về nước.
Đối với sân bay Tân Sơn Nhất thì hàng ngày như vậy có bao nhiêu chuyến bay?
Lượng hành khách bay được những chuyến nào.
Và khu vực bên trong anh thì sẽ phối hợp sao và khu vực bên ngoài thế nào.
Thì chúng tôi xây dựng cơ chế phối hợp nhuần nhuyễn giữa cảnh sát giao thông với các đơn vị chủ quản.
Cao điểm đi lại Tết âm lịch 2019 tại sân bay Tân Sơn Nhất là từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 19 tháng 2.
Tức từ ngày 15 tháng Chạp đến ngày rằm tháng Giêng.
Tần suất chuyến bay dự kiến tăng từ 8 đến 10% so với cùng kỳ năm trước.
Lượng người và phương tiện đổ về khu vực sân bay cũng tăng dần.
Nói chung là đường rô thì có cầu vượt thì nó không có kẹt.
Nhưng mà đường ra thì bây giờ Tết gần đến nơi rồi thì bà con kiều bào về này.
Bên này trong nước thì bà con thì đi trong nội ô ra giả dụ Nha Trang, Hải Phòng, Hà Nội gì đó.
Buôn Mê Thuột thì nó đối chiều thì nó cũng kẹt.
Thế còn chỉ có giờ cao điểm thôi.
Quá tải tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất là điều khó tránh khỏi trong dịp cao điểm Tết.
Để phần nào giảm bớt sự quá tải, hạn chế những ảnh hưởng tới sức khỏe.
Tâm lý và thời gian của mọi người.
Các đơn vị chức năng khuyến cáo người dân không nên tổ chức đoàn đưa đón thân nhân đông người.
Chủ động lựa chọn những lộ trình, khung giờ đi lại phù hợp khác.
Để hạn chế lưu thông qua khu vực sân bay trong những ngày này.